Sáng nay, Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường về đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Nhiều đại biểu cho rằng tình hình thực hiện kinh tế xã hội những tháng đầu năm bộc lộ nhiều khó khăn, thách thức.
Đề nghị chính phủ cần bổ sung giải pháp cụ thể hơn, giám sát chặt chẽ thị trường, giá cả hàng hóa để có giải pháp kịp thời.
Bảo đảm cân đối cung cầu, điều hành bình ổn giá phù hợp.
Tham gia ý kiến tại phiên họp, đại biểu Nguyễn Hoàng Bảo Trân, đoàn Bình Dương bày tỏ quan ngại về con số 2,7 triệu lao động.
Đang bị doanh nghiệp nợ đóng bảo hiểm xã hội, nhấn mạnh chính phủ cần có giải pháp mạnh tay hơn để xử lý tình trạng này.
Hơn 200.000 người bị treo quyền lợi do doanh nghiệp đã phá sản, giải thể hoặc có chủ bỏ trốn.
Trong khi hàng trăm nghìn lao động này mỗi tháng đều bị trừ lương để đóng vào quỹ bảo hiểm nhưng không được đảm bảo đầy đủ quyền lợi.
Bởi các doanh nghiệp chưa thực.
Hiện nghĩa vụ đóng theo quy định. Số lượng người lao động thất nghiệp do thiếu đơn hàng tăng nhanh.
Họ có nhu cầu hưởng trợ cấp thất nghiệp nhưng không được hưởng do không chốt được sổ bảo hiểm.
Trong khi đó, đại biểu Nguyễn Thị Kim Anh đoàn Bắc Ninh bày tỏ băn khoăn về danh mục hàng hóa, dịch vụ bình ổn giá.
Đại biểu đề xuất không nên đưa thịt lợn vào mặt hàng bình ổn giá, đề nghị chính phủ đánh giá tác động kỹ lưỡng, thận trọng và đảm bảo tính khả thi.
Do thực trạng chăn nuôi ở nước ta chủ yếu quy mô nhỏ lẻ với hàng triệu hộ chăn nuôi, năng suất chăn nuôi còn thấp.
Dịch tả lợn Châu Phi vẫn là thách thức tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng lớn đến các chỉ tiêu chính.
Phần lớn khoảng 80% thịt lợn được bán tại các chợ truyền thống nên việc áp dụng chính sách tính toán giá thành.
Hỗ trợ nguồn vốn dự phòng, hỗ trợ giá khi giá bán dưới giá thành, can thiệp vào giá là rất khó.
Bên cạnh đó, để thực hiện chính sách bình ổn giá đối với hàng hóa như thịt lợn thì cần nguồn kinh phí khá lớn.
Trong khi ngân sách đang rất khó khăn.
Liên quan đến quỹ bình ổn xăng dầu, nhiều đại biểu cho rằng chính phủ cần đánh giá kỹ thực trạng, hiệu quả và sự cần thiết của quỹ này.
Theo đó, đề xuất nhà nước chỉ nên can thiệp khi có những biến động lớn về giá.
Có khả năng ảnh hưởng đến việc thực hiện các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh bằng các công cụ chính sách để bình ổn thị trường.